Trong bối cảnh tiết kiệm chi phí, tạo điều kiện để hạ mạnh lãi suất cho vay hỗ trợ khách hàng bị ảnh hưởng.
Bởi dịch COVID-19 như đã cam kết. Tại thời điểm này, các ngân hàng tiếp tục hạ mạnh lãi suất tiết kiệm.
Lãi suất tiết kiệm tại quầy ở các ngân hàng quốc doanh giảm trên nhiều kỳ hạn.
Nhóm ngân hàng tư nhân có nơi hạ tới 0,7 điểm phần trăm.
BIDV giảm lãi suất 0,05 đến 0,2 điểm phần trăm với hầu hết kỳ hạn.
Vietcombank giảm 0,2 đến 0,3 điểm phần trăm lãi suất với hầu hết kỳ hạn từ 6 tháng trở lên.
Vietinbank giảm 0,1 đến 0,2 điểm phần trăm với hầu hết kỳ hạn trên 3 tháng.
Với mặt bằng lãi suất vốn cao hơn ngân hàng quốc doanh.
Song khối ngân hàng tư nhân như VPBank, ACB, Vietcapital Bank.
Thậm chí giảm mạnh lãi suất từ 0,2 đến 0,7 điểm phần trăm.